Các đồng chí lãnh đạo các cơ quan ban ngành trung ương và lãnh đạo Bộ Công an. Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2015-2020 do Bộ Chính trị chỉ định gồm 16 đồng chí, Ban Thường vụ Đảng ủy gồm có 7 đồng chí, trong đó có 3 đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ. Đây là lần đầu tiên trong các nhiệm kỳ Tổng Bí thư tham gia Đảng ủy và Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Mục tiêu của Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ này tiếp tục quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc đường lối chủ trương của Đảng, trọng tâm là nghị quyết Đại hội lần thứ 12, chú trọng cụ thể hóa đường lối, chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, ban hành các nghị quyết chỉ thị để lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện các mặt công tác công an.

Trong khi đó, thì Nga và Mỹ lên tiếng chỉ trích lẫn nhau về những gì đang diễn ra tại quốc gia Trung Đông này.
Một loạt các cuộc không kích và bắn phá dữ dội đã diễn ra tại những khu vực do phe đối lập Syria kiểm soát ở Aleppo và các khu vực lân cận.
Ít nhất 27 quả bom thùng đã được thả xuống Aleppo.
Khi nhiều cuộc pháo kích khác cũng được ghi nhận tại quận Mogambo, khu vực do quân chính phủ nắm giữ ở phía tây thành phố chiến lược này.
Bất chấp lời yêu cầu ngừng tấn công từ Liên Hợp Quốc, các cuộc không kích đã nhằm trúng vào đoàn xe chở hàng viện trợ gần thành phố Aleppo, làm cản trở công tác cứu trợ.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria, ông Staffan de Mistura, tuyên bố lệnh ngừng bắn sẽ vẫn có hiệu lực tới chừng nào hai nước bảo trợ là Mỹ và Nga tuyên bố chấm dứt thỏa thuận.
ít nhất hai mươi bảy quả bom thùng đã được thả xuống aleppo khu vực do quân chính phủ nắm giữ ở phía tây thành phố chiến lược này
Rằng đã xảy ra hai cuộc xâm nhập của các tay súng Pakistan ở khu vực biên giới Uri và Nogam.
Những kẻ này có kế hoạch tổ chức tấn công khủng bố lần hai nhưng đã bị quân đội Ấn Độ đánh bại và tiêu diệt 10 tên, trong khi phía Ấn Độ thiệt mạng một binh sĩ.
Vụ xâm nhập đã gây ra đấu súng ở khu vực biên giới Ấn Độ-Pakistan. New Delhi cáo buộc quân đội Pakistan đứng đằng sau vụ này.
Bộ phận báo chí của chính phủ Ukraine cho biết, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã cam kết rằng.
Ankara sẽ tiếp tục ủng hộ những tuyên bố về chủ quyền của Ukraine với Crimea.
Ông Erdogan đã đưa ra lời hứa này tại cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Pyotr Poroshenko bên lề phiên họp thứ 71 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khai mạc ngày 20 tháng 9 ở New York.
Thông báo có đoạn, Tổng thống Erdogan hứa sẽ tiếp tục ủng hộ Kiev trong việc khôi phục chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine trên cả phương diện song phương và đa phương.
Trong khi đó, văn phòng báo chí của Tổng thống Poroshenko nhấn mạnh.
Việc nối lại đối thoại với Nga sẽ không ảnh hưởng đến lập trường của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Ukraine đã mời các công ty của Thổ Nhĩ Kỳ tham gia quá trình tư nhân hóa các doanh nghiệp của Ukraine.
Đã có 12 cảnh sát bị thương trong các cuộc biểu tình biến thành bạo loạn đường phố tại bang Carolina của Mỹ nhằm phản đối vụ cảnh sát đã bắn chết một người gốc Phi vào tối ngày 20 tháng 9.
Dòng người biểu tình tập trung gần khu trung cư tại thành phố Charlotte, nơi vụ bắn chết xảy ra, mang theo băng rôn.
Với dòng chữ "Tính mạng người da màu quan trọng, hãy ngừng bắn chúng tôi" và hô khẩu hiệu "Không có sự công bằng thì không có hòa bình".
Nạn nhân được xác định là Keith Lamont Scott, bị cảnh sát bắn chết chiều qua trong quá trình truy tìm một đối tượng khác.
Theo cảnh sát, Scott đã bước ra khỏi ô tô với một khẩu súng và có biểu hiện đe dọa buộc viên cảnh sát Bradley Vinson phải bắn hạ.
Đụng độ đã xảy ra khi nhiều đối tượng quá khích đập phá các xe ô tô cảnh sát, buộc lực lượng an ninh phải sử dụng tới vòi rồng để giải tán đám đông.
Ngày hôm nay, Ngân hàng Trung ương Nhật Bản BOJ đã đưa ra một giai đoạn chính sách mới nhằm sớm đạt mục tiêu giữ lạm phát ở mức 2%.
Quyết định thay đổi khuôn khổ chương trình mua trái phiếu nhằm giữ lãi suất trái phiếu chính phủ trong 10 năm khoảng 0%.
Trong khi cam kết tiếp tục mở rộng tiền cơ sở cho đến khi giá tiêu dùng vượt trên 2%.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương Nhật Bản Haruhiko Kuroda tuyên bố.
Ngân hàng sẽ kiên quyết áp dụng thêm các biện pháp nới lỏng tiền tệ nếu cần.
Theo đó, ngân hàng có thể duy trì lãi suất âm và giảm mục tiêu lãi suất dài hạn.
Sau khi Ngân hàng Trung ương Nhật Bản đưa ra quyết định trên.
Lãi suất trái phiếu kỳ hạn 10 năm của chính phủ Nhật Bản đã có dấu hiệu tích cực lần đầu tiên trong 6 tháng qua.
Trong khi chứng khoán Nhật Bản cũng tăng, đồng yên giảm so với giá đồng đô la Mỹ và các đồng tiền chủ chốt khác.
Chỉ số Nikkei 225 đã tăng 1,37% và tỷ giá đồng đô la Mỹ so với đồng yên tăng từ 101.
1,66 lên 102,64. Việc Anh rời khỏi Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit sẽ có tác động tiêu cực đến nền kinh tế lớn thứ năm trên thế giới này.
Và đây là nguyên nhân khiến cho Tổ chức Hợp tác Kinh tế và Phát triển OECD hạ dự báo tốc độ tăng trưởng kinh tế của London trong năm tới xuống còn 1%.
Vào tháng 6, thời điểm trước khi Anh tiến hành trưng cầu ý dân về việc rời khỏi ngôi nhà chung châu Âu.
OECD dự báo kinh tế nước này trong năm 2017 sẽ tăng trưởng 2%.
Tuy nhiên, trong dự báo mới công bố ngày hôm nay.
Tổ chức này cho rằng khó có khả năng Anh đạt mức tăng trưởng trên vì cho đến nay đường hướng phát triển kinh tế của London trong tương lai không rõ ràng.
Cùng với những phản ứng tiêu cực từ nền kinh tế vẫn tạo ra nhiều nguy cơ rủi ro.
Cũng chịu ảnh hưởng của Brexit, OECD hạ 0,3% dự báo tăng trưởng kinh tế của 19 nước sử dụng đồng tiền chung châu Âu xuống còn 1,4% trong năm 2000.
Sau mốc tăng trưởng 1,5% trong năm nay.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.